Tại tỉnh Lạng Sơn, chiều qua đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo và lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã tổ chức công bố kết quả xác minh kết quả thi của 35 thí sinh.
Tại Hội đồng thi Trung học phổ thông tỉnh Lạng Sơn.
Từ ngày 19 đến chiều ngày 21 tháng 7, thực hiện quyết định của Bộ trưởng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo về thành lập tổ công tác thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Xác minh dấu hiệu bất thường về kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lạng Sơn.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Tổ công tác đã làm rõ một số vấn đề mà thời gian qua dư luận quan tâm.
Về kết quả thi của 35 thí sinh tự do có điểm số 3 môn toán, ngữ văn, lịch sử cao bất thường.
Tại cuộc họp thông báo kết quả kiểm tra, tổ trưởng tổ công tác khẳng định.
Trong thời gian kiểm tra, tổ công tác đã thực hiện đầy đủ các bước.
Quy trình tổ chức chấm thi, giám sát cuộc thi, xác minh.
Rà soát của Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Lạng Sơn.
Năm 2018, chưa phát hiện dấu hiệu sai phạm trong công tác tổ chức thi.
Của Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Lạng Sơn.